Chiều qua ngày 24 tháng 4, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa tạm giữ một nam hành khách 37 tuổi, quốc tịch Việt Nam, ngụ tại tỉnh Hà Tĩnh về hành vi vận chuyển trái phép sản phẩm động vật hoang dã quý hiếm.
Qua công tác thu thập thông tin, cơ quan hải quan đã tiến hành kiểm tra hành lý của hành khách nêu trên và phát hiện hai cái ngà voi, trọng lượng gần 10 kg được ngụy trang cất giấu tinh vi trong thùng hàng tôm hùm.
Kết quả giám định của cơ quan chức năng, số ngà voi trên là ngà voi châu Phi, thuộc danh mục các loài động vật hoang dã nguy cấp, quý hiếm, không được phép săn bắt, buôn bán, tàng trữ, vận chuyển.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành mở rộng điều tra, làm rõ xử lý theo quy định pháp luật.